Tiếp tục thông tin về công tác tìm kiếm các nạn nhân của vụ sạt lở đất tại thủy điện Rào Trăng Ba, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Những ngày qua, hơn 200 cán bộ chiến sĩ công nhân viên các lực lượng cùng nhiều phương tiện chuyên dụng đã được huy động để tiếp tục đào núi, nắn dòng suối Rào Trăng.
Và sau khi nắn dòng, con suối này sẽ được chỉnh chuyển luồng chảy sang tuyến mới để cắt nước, ngăn đập, tạo hiện trường khô cạn phục vụ đào tìm nạn nhân mất tích.
Nghi bị vùi dưới bê tông đất đá trong lòng suối.
Sáng sớm ngày 20 tháng 11, tranh thủ trời nắng giáo, các lực lượng tập trung hoàn chỉnh nắn dòng chảy, bắt đầu phân thủy, tập kết toàn bộ dọ đá.
Thu gom đá xuống hiện trường gần khu vực đắp đê quai để ngày 21 tháng 11 bắt đầu đắp đập nắn dòng.
Các lực lượng đã đào nắn dòng chảy mới sâu hơn 3 mét, rộng 5 mét và dài hơn 150 mét.
Với quyết tâm cao của các lực lượng, hôm nay công tác khơi thông dòng chảy.
Đập nắn dòng sẽ hoàn tất ngày 22 tháng 11, chuyển qua giai đoạn tìm kiếm các nạn nhân dưới lòng suối.
Ở đây chúng tôi là tìm rất khó khăn vì cái thi thể của nạn nhân đã bị vùi lấp lâu ngày.
Do vậy, cái mùi hơi mà lan tỏa trên bề mặt là hầu như là còn rất ít.
Do vậy là cái quá trình tìm kiếm của chúng tôi là gặp nhiều khó khăn.
Chúng tôi cũng cố gắng tích cực là sẽ tìm kiếm các nạn nhân bị vùi lấp trong cái thời gian vừa qua.
Trên hiện trường thủy điện Rào Trăng Ba, những ngày này, các lực lượng đang huy động tổng lực về lực lượng, phương tiện, cơ sở vật chất để tiếp tục tìm kiếm 12 công nhân còn mất tích.